Với 30 tỷ đồng được hỗ trợ từ ngân sách trung ương.
Ubnd tỉnh Quảng Nam vừa phê duyệt và lựa chọn chủ đầu tư để tiến hành giai đoạn ba.
Của dự án sửa chữa khẩn cấp kè chống sạt lở bờ biển xã đảo Tam Hải thuộc huyện Núi Thành.
Theo đó, quy mô đầu tư xây dựng mới tuyến kè xã Tam Hải với chiều dài 520 m.
Nối tiếp tuyến kè cũ bị sóng đánh tan nay đã hoàn thành sửa chữa.
Trước đó, tỉnh Quảng Nam cũng đã hoàn thành và kịp đưa vào sử dụng giai đoạn 1 và 2.
Của dự án sửa chữa gần 600 mét kè bờ biển xã Tam Hải với kinh phí hơn 37 tỷ đồng.
Xã đảo Tam Hải là một trong ba điểm đến của tour du lịch tam giác biển đảo.
Cù Lao Tràm, Tam Hải, tỉnh Quảng Nam và Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện tỉnh Quảng Nam đang xây dựng đề án trình tổ chức giáo dục khoa học và văn hóa.
Của Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận xã đảo Tam Hải là công viên địa chất toàn cầu.
Sau khi giai đoạn 3 của dự án này hoàn thành sẽ giúp chống lại sạt lở.
Bảo vệ tài sản người dân trong vùng, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các nhà đầu tư khai thác tiềm năng du lịch tại địa phương.